Nguồn gốc thực phẩm bẩn, kiểm tra trực tiếp tại vựa hải sản Tuyết Ánh, thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành là đơn vị cung cấp thực phẩm cho các bữa ăn của công nhân của ba công ty trên. Qua kiểm tra, hộ kinh doanh Tuyết Ánh kinh doanh thịt và sản phẩm động vật sử dụng làm thực phẩm nhưng không có giấy chứng nhận đủ điều kiện vệ sinh thú y. Đoàn kiểm tra đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với hộ kinh doanh Tuyết Ánh để xử lý theo quy định của pháp luật, đồng thời yêu cầu chủ cơ sở tiêu hủy ngay số tang vật vi phạm.